Tại cuộc họp báo chuyên đề về công tác quản lý hải quan đối với phế liệu nhập khẩu vào chiều hôm qua.
Tổng cục Hải quan cho biết, hiện nay tại các cảng của Việt Nam đang có hơn 5.000 container phế liệu nhập khẩu tồn đọng.
Tăng từ 200 đến 400% so với cùng kỳ.
Nguyên nhân được đưa ra tại buổi họp báo là do thời gian qua, sau khi Trung Quốc thực hiện chính sách cấm nhập khẩu 24 loại phế liệu.
Hoạt động nhập khẩu mua bán phế liệu ở Việt Nam có chiều hướng gia tăng mạnh và diễn biến phức tạp.
Nguy cơ gây ô nhiễm, ảnh hưởng đến môi trường sống gây bức xúc trong dư luận.
Trong bối cảnh ở Trung Quốc cấm nhập khẩu 24 loại phế liệu thì nguy cơ, các nhà phân tích cho rằng nguy cơ Việt Nam trở thành bãi rác thải. Thì qua số liệu thống kê đấy thì chúng tôi cũng đã có những cái biện pháp, kế hoạch để đấu tranh ngăn chặn cái phế liệu nhập trái phép. Số lượng phế liệu nhập khẩu năm 2017 tăng gấp 2 lần so với khối lượng phế liệu nhập.
Trong đó khối lượng sắt, thép, nhựa, giấy và xỉ hạt nhỏ là những loại phế liệu có khối lượng tăng từ 200 đến 400% so với tổng khối lượng nhập khẩu năm 2016.
Đặc biệt, 5 tháng đầu năm 2018, khối lượng nhựa phế liệu nhập khẩu tăng đột biến 200% so với năm 2017.
Để Việt Nam không trở thành bãi rác của thế giới, không tốn kém chi phí tiêu hủy đối với hàng hóa là phế liệu, chất thải đưa vào lãnh thổ nhưng không có người nhận.
Ông Mai Xuân Thành cho biết, đối với hàng hóa phế liệu đã tồn đọng.
Tại cảng, cơ quan hải quan tiến hành giả soát, phân loại và xử lý theo quy định của pháp luật.
đặc biệt năm tháng đầu năm hai nghìn mười tám khối lượng nhựa phế liệu nhập khẩu tăng từ hai trăm linh đến bốn trăm linh so với tổng khối lượng nhập khẩu tăng đột biến hai trăm linh so với cơ quan hải quan tiến hành giả soát
Về việc không cho phép dỡ hàng có thông tin trên bản lược khai hàng hóa là chất thải và yêu cầu rời khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Đối với hàng hóa là phế liệu tồn đọng tại các cảng quá 90 ngày kể từ ngày đến cửa khẩu nhưng không có người đến nhận.
Chủ phương tiện vận tải cũng phải vận chuyển hàng hóa đó ra khỏi Việt Nam.